Kính chào quý vị và các bạn.
Từ ngày mai, hầu hết Bắc Bộ sẽ nằm trọn trong khối không khí lạnh nên nền nhiệt độ giảm mạnh.
Cao nhất phổ biến từ 21 đến 24 độ.
Từ đêm nay trời chuyển rét, về đêm và sáng sẽ có mưa, mưa nhỏ.
Riêng Lai Châu, Điện Biên, Sơn La, nhiệt độ có thể chạm ngưỡng 26 29 độ.
Tây Nguyên và Nam Bộ tiếp tục không mưa, trời nắng và nóng, độ ẩm trưa chiều giảm thấp.
Nhiệt độ cao nhất tại Tây Nguyên và Tây Nam Bộ là 31 ba mươi bốn độ.
Riêng miền Đông Nam Bộ, mức nhiệt độ trưa chiều 35 36 độ.
Thưa quý vị và bà con, xâm nhập mặn ở đồng bằng sông Cửu Long sẽ dao động ở mức cao trong 2 ngày cuối tuần này.
Dự báo rộng hơn, xâm nhập mặn tại đây trong mùa khô năm 2023-2024 cao hơn trung bình nhiều năm.
Nhưng không gay gắt như mùa khô năm 2015 2016 và năm 2019 2020.
Các đợt xâm nhập mặn tăng cao ở cửa sông Cửu Long.
Khả năng tập trung trong tháng 3 năm nay, từ mùng 7 đến 13 tháng 3 và 24 đến 28 tháng 3.
Các sông Vàm Cỏ, Cái Lớn vào tháng 3 và tháng 4, từ mùng 7 đến 13 tháng 3, 24 đến 28 tháng 3, mùng 7 đến 12 tháng 4 và 22 đến 28 tháng 4.
Độ mặn xâm nhập sâu trong sông, kênh rạch sẽ ảnh hưởng đến đời sống sinh hoạt và sản xuất của người dân trong khu vực.
Trước tình hình trên, các địa phương cần cập nhật kịp thời các thông tin dự báo khí tượng thủy văn.
Và có các biện pháp phòng chống xâm nhập mặn.
Tranh thủ tích trữ nước ngọt khi chiều thấp phục vụ nông nghiệp và dân sinh.
Cần hạn chế tưới nhằm giảm thiểu thiệt hại sản xuất.
Đối với diện tích trồng cây ăn trái có giá trị kinh tế cao, chịu mặn kém.
Trước khi tưới, người dân cần kiểm tra nồng độ mặn.
Trên biển ở Vịnh Bắc Bộ và Bắc Biển Đông có mưa vài nơi, gió cấp 5, cấp 6, giật cấp 7 biển động.
Khu vực giữa và Nam Biển Đông, bao gồm quần đảo Hoàng Sa và quần đảo Trường Sa, ít mưa, gió Đông Bắc cấp 4, cấp 5.
Khu vực Hà Nội nhiều mây, có mưa vài nơi, trời rét, nhiệt độ ngày đêm dao động trong khoảng từ 17 đến 21 độ.